Con gì đấy? Con cá to à? Ờ. Đâu? Ờ, có

Ăn ngon rồi. Chịu khó nhá con. Ý,
Nhiều chứ. Nhiều chứ, nhiều chứ. Vâng các bạn ạ, ở trên này.
Hôm nay Thu Anh bắt được rất là.
Ơi, con có hay ra đây bắt không? Có ạ. Ờ đấy à? Vẫn hay.

To chưa? Này, to nhất luôn. Wow. Ừ, cho vào đây, cho vào đây. Đủ rồi đấy nhở? Giờ mình đi hái rau đúng không? Bây giờ dẫn cô đi hái rau nhá.
Sau khi theo lời rùa thì chúng tôi đã bắt được rất là nhiều cá.
Để đủ cho bữa trưa rồi đấy ạ.
Bây giờ chúng tôi sẽ đi hái rau.
Một buổi sáng bắt cá thật là thú vị.
Và các bạn thấy đấy.
Thu Anh bây giờ chỉ còn một chiếc tất thôi ạ.
Cầm đỡ đỡ đỡ.
Để nước.
Cẩn thận nhá, cẩn thận nó.
Trôi cá đấy. À.
Là dỗ. Dỗ.
Bình thường là đi bắt cá xong rồi vẫn ra đây rửa đúng không?

Ý, trời.
Rau gì hả con?
Cải mèo ạ.
Thế à?
thật quá lạnh
đây là rau gì hả con
Hánh.
Ngay tại vùng
Ngay tại vườn nhà rùa cũng có một loại rau, đó là rau cải mèo.
Một loại rau rất là đặc sắc trên vùng cao.
Vậy là trưa nay Thu Anh và hai bạn nhỏ đã có một bữa ngon rồi.
Bây giờ là phải ngắt như này đúng không?
Ngắt luôn tại vườn à?
Bây giờ để luôn cái gốc này ở vườn đúng không con?
Cái lá vàng này cũng phải vứt đi nhỉ.
Ngày nào cũng ra đây hái rau ăn à?
Rồi, xong chưa?
Sáng nay nhận nhiệm vụ của chương trình.
thu anh và hai bạn nhỏ
Rất là lo lắng, không biết phải làm sao, đi tìm kiếm thức ăn nơi đây như thế nào.
Nhưng mà khi gặp được hai bạn nhỏ thì hai bạn này đã cho mình biết được.
Cái kỹ năng sống và tìm kiếm thức ăn nơi đây của các bạn ấy như thế nào.
Ví dụ như là ra suối bắt cá, về vườn hái rau nhà mình.
Và rau rất là sạch các bạn thấy.
Và bây giờ Thu Anh sẽ vào trong nhà chuẩn bị bữa trưa.
Bé ơi.
Ua si kuv thub aib tus kheej kom khiav.
Ib ha kom qha puas khiav.
Ib no. Cô chào cháu.
Vào giúp cháu được không? À, cho cô làm thử nhá. Lùa Lồng ơi. Dạ. Bây giờ phải đào như thế nào?
Bây giờ mình tìm gốc nó xong rồi mình đào vào nó, phải đào.
Sâu vào mới lấy được.
Giáo như này được không? Dạ cô để bọn cháu làm cho. À. Làm thử cô xem. À.
Thì cháu làm thử cho cô xem nhá.
Tìm gốc và đào sâu xuống đúng không?
Ồ, giỏi thế.
Đây đúng không?
Ôi.
To thế. Mình vào xong rồi mình để một đống bên này. À, bây giờ phải vứt sang bên này đúng không? Vâng.